Bị truy nã về tội cố ý gây thương tích, đối tượng Trương Hữu Ngọc quê ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa bị bắt giữ sau gần 14 năm gây án.
Theo hồ sơ công an, do xảy ra mâu thuẫn nên ngày 31 tháng 10 năm hai nghìn.
Hoàng Đức Vương, Lê Quốc Việt, Nguyễn Thái Hưng, cả ba đều trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã hẹn với Chế Võ Minh Nhật, 17 tuổi, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để giải quyết mâu thuẫn.
Khi nhóm trên tới chỗ hẹn gặp Nhật thì gặp Trương Hữu Ngọc và bốn người khác đang ngồi nhậu cùng với Nhật.
Lúc này Vương và Nhật đã to tiếng cãi nhau.
Trương Hữu Ngọc thấy vậy đã lao ra dùng dao đâm Vương gây thương tích 34%, sau đó nhanh chân bỏ trốn.
Đến ngày 2 tháng 11 năm 2011, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Trương Hữu Ngọc tội cố ý gây thương tích.
Mới đây, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Long Thành đã bắt giữ Ngọc và đưa về thụ án.